Thư và Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 để tiếp tục chữa bệnh dài hạn. 2. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, thành viên Thường trực Ban Bí thư, giữ chức Thường trực Ban Bí thư. 3. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương, giữ chức Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021. Hôm nay, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình ghi nhận mức độ hoàn thành nhiệm vụ của Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu trong giải quyết các vụ án điểm.
Các cơ quan tư pháp Bạc Liêu tuân thủ sự chỉ đạo của Đảng, chấp hành nghiêm việc thực hiện chỉ thị số 15.
Qua đó tạo môi trường sống kỷ cương.
Kỷ luật, môi trường đầu tư tốt, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đồng chí cũng lưu ý tốc độ gia tăng án tại tỉnh Bạc Liêu đang ở mức khá cao so với cả nước.
Điều này đòi hỏi các cấp tòa án trong tỉnh phải tập trung khắc phục những hạn chế của năm trước.
Chú trọng thực hiện nhiệm vụ chính trị ngành tòa án là tập trung nâng cao chất lượng xét xử.
Cần chú trọng công tác xây dựng Đảng để góp phần chui rèn đạo đức, bản lĩnh của cán bộ đảng viên, công chức của ngành.
Đảm bảo tòa án phải là nơi mang lại công bằng và niềm tin cho nhân dân.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao trao quyết định bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Cho hai đồng chí Châu Văn Mỹ và Nguyễn Lệ Kiều.
Thời gian bổ nhiệm của hai phó chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu là 5 năm, từ năm 2018 đến năm 2020.
Tiếp nối chương trình.
Tàu sân bay Mỹ bắt đầu chuyến thăm Đà Nẵng, Việt Nam.
Xét xử 9 bị cáo để vỡ ống nước sông Đà 18 lần.
Thưa quý vị, chiều nay tại Đà Nẵng đã diễn ra lễ đón tàu sân bay USS Carl Vinson Hoa Kỳ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và giao lưu tại Đà Nẵng từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 3.
Đại diện lãnh đạo thành phố cùng với Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam đã tham gia đón tàu.
Và thủy thủ đoàn.
Chuyến thăm Việt Nam của đoàn tàu Hải quân Mỹ gồm tàu sân bay USS Carl Vinson, tàu tuần dương USS Lake Champlain.
Và tàu khu trục USS Wayne Meyer sẽ diễn ra từ ngày năm đến ngày 9 tháng 3.
Chương trình của chuyến thăm bao gồm lễ đón, họp báo, chào xã giao, tham gia các hoạt động trao đổi kỹ thuật.
Giao lưu thể thao văn nghệ và các hoạt động cộng đồng tại trung tâm bảo trợ xã hội.
Nạn nhân chất độc da cam.
và làng trẻ em SOS ở Đà Nẵng.
Chuyến thăm và giao lưu lần này sẽ góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau trên tinh thần quan hệ đối tác toàn diện Việt Mỹ.
Và góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Đồng thời, khẳng định năng lực bảo đảm hậu cần kỹ thuật của Việt Nam trong việc đón các tàu quân sự hiện đại của thế giới.
Và quảng bá hình ảnh Việt Nam Đà Nẵng.
Thưa quý vị, hôm nay ngày mùng 5 tháng 3, ngày hội Tòng quân.
Tiễn các thanh niên lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc đã diễn ra tại các tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều quận huyện và các đơn vị chỉ huy quân sự đã tiến hành lễ giao nhận quân năm 2018.
Không khí trong đợt giao nhận quân đầu năm diễn ra khá tưng bừng, nhiều thanh niên phấn khởi khi lên đường nhập ngũ.
Ghi nhận tại các điểm giao nhận quân năm 2018 trên địa bàn thủ đô, không khí nghiêm trang nhưng cũng rất tưng bừng, phấn khởi.
Mặc dù đến 8 giờ, lễ giao nhận quân mới chính thức diễn ra, song từ khoảng 7 giờ sáng, hàng ngũ các tân binh đã được sắp xếp vào hàng lối gọn gàng.
Hàng trăm người dân cũng đã tới để động viên con em mình lên đường làm nhiệm vụ.
Ngoài những câu dặn dò phải tạm xa gia đình, bạn bè theo tiếng gọi của Tổ quốc, dấn thân mình vào một môi trường hoàn toàn mới với tính kỷ luật.
Thực sự là một thử thách của các bạn trẻ mới chỉ vừa rời khỏi ghế nhà trường.
Tâm trạng tôi rất là xúc động.
Trước tình cảm gia đình và toàn thể người thân dành cho mình, khi trong quân ngũ em sẽ cố gắng rèn luyện làm sao phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tôi muốn vào trong quân ngũ để xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Theo thống kê của Bộ Tư lệnh Thủ đô, cơ quan thường trực của Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự thành phố.
Trong số 3.455 thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự năm nay, có trên 1.500 thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp.
Thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Các địa phương có tỷ lệ thanh niên nhập ngũ trình độ đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp cao là các quận Hoàn Kiếm 76%, Cầu Giấy 75.
Các địa phương có tỷ lệ thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ cao là huyện Thạch Thất, quận Long Biên.
Và tiếp theo sẽ là những hình ảnh về ngày lễ giao nhận quân năm 2018 tại một số địa phương khác trên cả nước.
Năm nay tỉnh Tuyên Quang có 965 thanh niên là con em các dân tộc lên đường nhập ngũ, trong đó 850 công dân cho quân đội, 115 công dân nhập ngũ tham gia lực lượng công an nhân dân.
Số thanh niên nhập ngũ trong quân đội có trình độ trung cấp, cao đẳng, đại học chiếm 2%, năm tân binh là đảng viên, tân binh là dân tộc thiểu số chiếm trên 72%, tân binh có sức khỏe loại 1, loại 2 chiếm gần 70%.
Công tác tuyển quân năm nay được tỉnh Tuyên Quang gắn với công tác tạo nguồn cán bộ cơ sở.
Và nguồn quân nhân dự bị động viên.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tỉnh Hà Nam tiến hành bàn giao quân năm 2018.
Trong đợt ra quân này, tỉnh Hà Nam có 1.301 tân binh nhận nhiệm vụ tại 6 đơn vị nhận quân.
Đây là năm thứ ba thực hiện công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ theo luật nghĩa vụ quân sự mới.
Theo đánh giá của Hội đồng Nghĩa vụ tỉnh Hà Nam, các tân binh của địa phương có phẩm chất chính trị, văn hóa và sức khỏe tốt, đáp ứng đầy đủ những yêu cầu đề ra.
Đặc biệt 40% số quân nhân đã được tham dự lớp bồi dưỡng về nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc, về Đảng.
Tại Hòa Bình năm nay, tất cả các địa phương của tỉnh đã đồng loạt tổ chức lễ tiễn đưa 1.450 người con ưu tú của quê hương đất Mường lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong số này có 99 tân binh là đảng viên trẻ nhập ngũ và 230 thanh niên được bồi dưỡng đối tượng Đảng.
Do làm tốt công tác chuẩn bị ngày hội tòng quân của các địa phương.
Đã diễn ra nhanh gọn, an toàn tuyệt đối, thực sự là ngày hội trên quê hương đất Mường Hòa Bình.
Sáng nay 1.850 thanh niên ở 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên đã hăng hái đồng loạt lên đường tòng quân làm nghĩa vụ quân sự bảo vệ Tổ quốc.
Việc giao nhận quân được diễn ra trang trọng, kết thúc nhanh gọn trong niềm hân hoan phấn khởi của nhân dân trong tỉnh, người thân và các tân binh.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Phú Yên, chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay khá tốt.
Nhiều người có trình độ đại học cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp và phần lớn có sức khỏe.
Từ loại 1 đến loại 2, các thanh niên đều thể hiện tinh thần quyết tâm cao, hứa phấn đấu hết mình để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Năm nay tỉnh Thừa Thiên Huế giao quân 1.432 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó quân đội là 1.252 thanh niên, công an 180 thanh niên.
Nhờ làm tốt công tác sơ tuyển, khám tuyển và tuyển chọn nên chất lượng thanh niên năm nay.
Lên đường nhập ngũ cao hơn các năm trước.
Lễ giao nhận quân đã được các huyện, thị xã, thành phố tổ chức long trọng, tiết kiệm, nhanh gọn, an toàn và bảo đảm về số lượng, chất lượng.
Sau hơn 3 giờ giao quân, các đơn vị đã bàn giao đầy đủ chỉ tiêu quân cho các đơn vị.
Từ đây các tân binh sẽ thực hiện nghĩa vụ quân sự của mình tại các đơn vị nhận quân.
Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử.
Đối với 9 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự trong vụ vỡ đường ống nước sông Đà.
Đây là vụ án được dư luận xã hội và các phương tiện truyền thông đặc biệt quan tâm.
Bởi mức độ ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân thủ đô.
Với tổng số 18 lần vỡ ống nước trong 56 tháng vận hành khai thác.
Theo cáo trạng, dự án cấp nước sông Đà Hà Nội do Tổng công ty.
Vinaconex làm chủ đầu tư theo hình thức BOO từ năm 2004 đến tháng 4 năm 2009.
Được nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành khai thác, tuyến ống liên tục xảy ra sự cố vỡ ống truyền tải nước.
Từ ngày 4 tháng 2 năm 2012 đến ngày 2 tháng 10 năm 2016.
Tuyến ống đã 18 lần bị vỡ ống với số lượng 23 cây ống composite cốt sợi thủy tinh bị vỡ.
Doanh nghiệp khai thác đã phải chi phí hơn 16 tỷ đồng.
Để khắc phục và làm ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của 177 hộ dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng theo cáo trạng, dự án cấp nước sông Đà Hà Nội đã ký 73 biên bản nghiệm thu.
Và xác nhận hơn 5 sản phẩm ống phụ kiện ống composite dùng trong dự án không đạt chất lượng.
Tại phiên xét xử, trước những cáo buộc của Viện Kiểm sát, bị cáo Hoàng Thế Trung.
Nguyên giám đốc Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà Hà Nội cho rằng.
Đối chiếu với quy định của pháp luật, hội đồng xét xử cần phải làm rõ nhiều điều.
Và cần xem xét trách nhiệm của những người khác.
Bị cáo này cũng khẳng định bản thân đã hoàn thành nhiệm vụ và đã thực hiện đúng các yêu cầu của pháp luật.
Theo bị cáo này, ống cốt sợi thủy tinh được chỉ định từ trước thời điểm ông này về làm tại dự án vào năm 2004.
Hội đồng quản trị Vinaconex đã đầu tư xây dựng nhà máy sản xuất chính là để sản xuất cung cấp ống cho dự án.
Nên ban quản lý không thể nào lựa chọn sản phẩm của nhà cung cấp khác.
Phiên xét xử sẽ kết thúc vào ngày 15 tháng 3 tới.
Liên quan đến vụ việc uy hiếp an ninh an toàn tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Sau khi một thanh niên xâm nhập vào sân bay Vinh.
Cục Hàng không đã xử phạt các tổ chức, nhân viên an ninh hàng không và cảng hàng không quốc tế Vinh.
Căn cứ vào hồ sơ tài liệu và kết quả xác minh điều tra.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định nhân viên an ninh hàng không và nhân viên làm thủ tục hàng không.
Của cảng hàng không quốc tế Vinh đã vi phạm quy định trong quy trình thực hiện công việc.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh hàng không.
Còn bộc lộ một số hạn chế về khả năng bao quát, kiểm soát về an ninh hàng không tại sân bay.
Đặc biệt, cảng hàng không quốc tế Vinh chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm.
Trong việc kiểm tra giám sát các nhân viên của mình khi thực hiện nhiệm vụ.
Chưa thực hiện đầy đủ việc đánh giá nguy cơ, rủi ro và phát hiện các hạn chế.
Trong phương án đảm bảo an ninh hàng không tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Cục Hàng không Việt Nam đánh giá sự việc này chưa xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng đây là sự cố uy hiếp nghiêm trọng tới an ninh, an toàn hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ tiến hành giả soát, đánh giá lại chương trình an ninh hàng không.
Của các cảng hàng không và tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc tuân thủ quy định về công tác đảm bảo an ninh hàng không.
Tại sân bay Vinh và một số cảng hàng không khác.
Thưa quý vị, trong tuần qua, thời tiết miền Bắc có diễn biến thất thường.
Về độ ẩm cũng như nhiệt độ.
Điều này đã tạo điều kiện cho nhiều.
Loại virus gây bệnh phát triển và dễ dàng lây lan.
Đặc biệt là virus gây cúm mùa.
Khi thời tiết giao mùa, đặc biệt đây lại đang là thời gian diễn ra nhiều lễ hội trên khắp đất nước.
Những người có hệ miễn dịch kém hoặc chưa hoàn thiện.
Như người già, trẻ nhỏ rất dễ bị tấn công bởi nhiều loại virus.
Đây cũng là thời điểm mà dịch cúm vào mùa.
Thế nhưng nhiều người vẫn rất chủ quan, nhầm lẫn giữa cảm cúm và cảm lạnh thông thường.
Nếu mà là cảm lạnh thì em bé thường là xuất hiện các cái triệu chứng vào ban đêm.
Ví dụ như ho, hắt hơi, chảy mũi, thế thôi.
Và không có các cái biểu hiện như là của mắc các cái virus cúm thông thường.
Còn mắc các cái virus cúm thông thường mà gây nên cái tình trạng bệnh cúm.
Thì thường nó có các cái triệu chứng là sốt cao.
Sau đó mới kèm theo là hắt hơi, sổ mũi hoặc là có thể đau cơ.
Hoặc là có thể đau nhức hốc mắt, hoặc là có thể đau đầu.
Hoặc là một số trường hợp có những cái biến chứng như là.
Viêm cơ tim hoặc là viêm não hoặc là viêm phổi.
Trong một tuần trở lại đây.
Thời tiết tại miền Bắc liên tục có những thay đổi bất thường.
Với những hình thái thời tiết từ mưa ẩm chuyển sang nắng nóng một cách đột ngột.
Khiến cơ thể rất khó thích nghi kịp thời.
Dẫn tới dễ dàng mắc cảm hoặc cúm mùa đối với những người có sức đề kháng kém.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyên cáo người dân trên cả nước.
Đặc biệt là người dân miền Bắc.
Cần chủ động có những biện pháp phòng tránh bệnh.
Cũng như điều trị đúng.
Khi đã mắc bệnh cho bản thân và những người xung quanh. Các cái bệnh truyền nhiễm mà hay gặp thì nếu có được vaccine mà kể cả ngoài chương trình tiêm chủng mở rộng, nếu mà chúng ta có điều kiện thì.
Cũng cố gắng tiêm cho trẻ. Vấn đề thứ tư nữa là chúng ta phải tổ chức các cái biện pháp phòng bệnh tốt, ví dụ như là đeo khẩu trang hoặc là vệ sinh bàn tay, hoặc là ví dụ như khi mà đã có người mắc cúm thì phải nên cách ly tương đối và các mọi người thì nên tự giác đeo khẩu trang để tránh lây truyền các bệnh cho người khác.
Và đặc biệt đối với các virus cúm là chúng ta không nên, một người đã bị cúm rồi thì.
Ta không nên tập trung đông người ở đấy. Trong phần tin quốc tế.
Triển vọng cho các cuộc đàm phán phi hạt nhân bán đảo Triều Tiên.
Những điểm nhấn của lễ trao giải Oscar 2015.
Theo báo cáo của Chính phủ Trung Quốc tại kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Quốc hội khóa 13.
Trung Quốc đã đề ra mục tiêu tăng trưởng kinh tế khoảng 6,5% trong năm 2018.
Dựa trên nền tảng kinh tế và khả năng tạo việc làm của Trung Quốc, mức tăng trưởng kinh tế khoảng 6,5% sẽ giúp nước này có thể tạo tương đối đủ việc làm cho người lao động.
Trung Quốc đã hạ mục tiêu thâm hụt ngân sách xuống mức tương đương 2,6% tổng sản phẩm trong nước GDP trong năm 2018.
Thâm hụt ngân sách của Trung Quốc dự kiến là 2.380 tỷ nhân dân tệ, với thâm hụt ngân sách của chính phủ trung ương là 1.550 tỷ nhân dân tệ và thâm hụt ngân sách của chính quyền địa phương là 830 tỷ nhân dân tệ.
Đây là lần đầu tiên tỷ lệ nợ trên GDP của nước này trong 3 năm qua, khi mục tiêu được duy trì ở mức 3% trong năm 2016 và 2017.
Kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc khóa 13 sẽ kéo dài đến ngày 20 tháng 3.
Hàn Quốc nỗ lực thuyết phục Triều Tiên nối lại đàm phán với Mỹ và cộng đồng quốc tế về việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Đây là tuyên bố của Văn phòng An ninh Quốc gia của Tổng thống Hàn Quốc đưa ra chỉ ít giờ trước chuyến thăm tới Bình Nhưỡng.
Phát biểu với báo giới trước khi lên đường sang Triều Tiên.
Người đứng đầu Văn phòng An ninh Quốc gia của Tổng thống Hàn Quốc và là đặc phái viên của phái đoàn Hàn Quốc Chung Eui-yong cho biết.
Trong chuyến thăm này, ông sẽ đề cập đến những giải pháp của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in về việc duy trì cuộc đối thoại và sự tiến bộ trong quan hệ giữa hai miền Triều Tiên.
Vốn đã được thúc đẩy nhân sự kiện Olympic mùa đông Pyeongchang.
Chúng tôi sẽ gửi đi thông điệp của Tổng thống Moon Jae-in về mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Để làm được điều này, chúng tôi sẽ tham vấn với phía Triều Tiên để bắt đầu đối thoại hai miền cũng như Triều Tiên và Mỹ hay các nước khác trong cộng đồng.
Phái đoàn của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in có sự tham gia của đại diện cơ quan tình báo quốc gia, Bộ Thống nhất và các quan chức cấp cao, cũng như các cấp chuyên viên.
Theo phủ Tổng thống Hàn Quốc, việc phái đoàn đến Triều Tiên là nhằm đáp lại chuyến thăm của bà Kim Yo Jong, em gái và là cố vấn thân cận của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, đến tham dự lễ khai mạc Olympic Pyeongchang 2018.
Vào hôm 9 tháng 2.
Thưa quý vị, sự kiện được mong đợi nhất trong năm của ngành điện ảnh, lễ trao giải Oscar lần thứ 90 do Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Điện ảnh Mỹ tổ chức đã diễn ra sáng nay theo giờ Việt Nam.
Lễ trao giải được tổ chức tại nhà hát Dolby ở thành phố Los Angeles với sự tham dự của nhiều ngôi sao điện ảnh nổi tiếng thế giới.
Giải thưởng quan trọng nhất của Oscar năm nay, phim xuất sắc nhất, thuộc về bộ phim.
The Shape of Water, Người đẹp và thủy quái của đạo diễn Del Toro.
Bộ phim khắc họa cuộc tình cảm động giữa một cô gái lao công làm việc trong phòng thí nghiệm và thủy quái.
Đạo diễn Toro cũng giành giải đạo diễn xuất sắc nhất.
Bên cạnh đó, bộ phim cũng giành thêm hai giải thưởng Oscar là thiết kế sản xuất và nhạc nền xuất sắc.
Trong khi đó, bộ phim Darkest Hour, Giờ đen tối của đạo diễn Joe Wright là bệ phóng đưa nam tài tử Gary Oldman lần đầu tiên chạm tay tới tượng vàng nam diễn viên chính xuất sắc nhất.
Trong khi đó, giải nữ diễn viên xuất sắc nhất thuộc về Frances McDormand cho vai diễn người mẹ trong bộ phim Three Billboards truy tìm công lý.
Giải phim nổi tiếng nước ngoài xuất sắc thuộc về bộ phim A Fantastic Woman, Người phụ nữ tuyệt vời của đạo diễn người Chile Sebastian Lelio, xoay quanh câu chuyện về một người phụ nữ chuyển giới.
Không nằm ngoài dự đoán, phim hoạt hình Coco Hội ngộ diệu kỳ đã giành giải phim hoạt hình hay nhất.
Sau khi được giới phê bình đánh giá cao ngay từ khi ra mắt.
Và đã thắng gần như toàn bộ các giải thưởng tiền Oscar.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Nhân dịp này, hàng nghìn người đã tuần hành qua các con phố ở trung tâm thủ đô London để kêu gọi bình đẳng giới và bảo vệ phụ nữ, nhân kỷ niệm một thế kỷ kể từ khi phụ nữ Anh được quyền bầu cử.
Dẫn đầu đoàn tuần hành là thị trưởng thành phố London Sadiq Khan.
Diễn viên Hollywood Michael Sheen.
Đoàn tuần hành đã xuất phát từ bên ngoài tòa nghị viện Anh ở Westminster và có đích đến là quảng trường Trafalgar, nơi nhiều buổi diễn thuyết quan trọng trong chiến dịch đấu tranh vì quyền phụ nữ đã được tổ chức và cuối cùng đem đến thắng lợi là đạo luật về quyền đại diện của người dân đã lần đầu tiên trao quyền bầu cử cho phụ nữ vào năm 1918.
Phụ nữ đã kêu gọi bình đẳng trong một thời gian dài.
Chúng ta phải chắc chắn rằng mọi cơ hội đều mở rộng cho tất cả mọi người.
Trong một xã hội công bằng, xã hội sẽ tốt đẹp hơn rất nhiều khi có bình đẳng và công lý được thực thi.
Quyền bầu cử đã cho chúng tôi nền tảng của tự do và dân chủ, nhưng mọi việc vẫn chưa hoàn tất.
Phụ nữ vẫn chưa bình đẳng với nam giới.
Điều đó đã thôi thúc chúng tôi tập trung ở đây ngày hôm nay để khích lệ phụ nữ trên toàn thế giới cùng chung sức đấu tranh vì quyền lợi của mình.
Trong bối cảnh làn sóng kêu gọi bảo vệ phụ nữ, chống nạn bạo hành và quấy rối tình dục đang bùng phát mạnh mẽ.
Sau vụ bê bối quấy rối tình dục của ông trùm Hollywood Harvey Weinstein.
Cuộc tuần hành lần này cũng kêu gọi chấm dứt phân biệt đối xử giới tính và bạo lực nơi công sở.